Ngay từ những ngày đầu năm mới 2023 này, các công nhân ngành đường sắt của Anh đã tiến hành đình công kéo dài một tuần kể từ ngày 3 tháng 1.
Gây gián đoạn việc trở lại làm việc của hàng triệu người, đồng thời đánh dấu đợt đình công mới nhất trong ngành đường sắt tại quốc gia châu Âu này nhằm yêu cầu chính phủ tăng lương.
Các nhân viên y tế, nhân viên sân bay và bưu điện cũng tham gia các cuộc đình công riêng rẽ nhằm yêu cầu tăng lương phù hợp với đà tăng của lạm phát đã vọt lên 10,7% vào tháng 11 năm 2000.
Mức cao nhất trong 40 năm qua.
Các giáo viên tại xứ Scotland cũng dự định sẽ đình công vào tuần tới.
Mặc dù vậy, chính phủ Anh cho biết là không thể tăng lương cho người lao động làm việc trong các lĩnh vực công tương đương với đà tăng của lạm phát.
Chính quyền của Thủ tướng Rishi Sunak cũng kêu gọi lãnh đạo các công đoàn trở lại bàn đàm phán để thương lượng phương án phù hợp.
Tránh gây ra các tác động tiêu cực đối với ngành nghề và cuộc sống của người dân.